Theo thông cáo của Văn phòng Quốc hội, trong hai ngày 13 và 14 tháng 7, phiên họp thứ 46 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ tham dự và phát biểu khai mạc và cùng các phó Chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành phiên họp này.
Theo chương trình dự kiến về công tác xây dựng pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về một số vấn đề.
Còn ý kiến khác nhau của dự án luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật thỏa thuận quốc tế, việc triển khai thực hiện các quy định mới được sửa đổi, bổ sung trong luật tổ chức Quốc hội.
Việc ban hành nghị định quy định về bảo hiểm vi mô của các tổ chức chính trị xã hội, việc ban hành nghị định quy định về hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét thông qua dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về việc điều chỉnh dự toán ngân sách nhà nước năm 2020 của Trường Cao đẳng Công nghệ Thông tin Hữu nghị Việt Hàn.
Từ Bộ Thông tin và Truyền thông sang Bộ Giáo dục và Đào tạo. Việc bổ sung dự toán chi hành chính sự nghiệp năm 2020 nguồn nước ngoài cho kiểm toán nhà nước.
Công tác nhân sự, tổng kết kỳ họp thứ 9 và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ thứ 10 của Quốc hội.
Việc bổ sung sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa, dịch vụ do nhà nước định giá bằng hình thức giá tối đa.